Câu chuyện về đổi mới sách giáo khoa là vấn đề tiếp tục được nhiều đại biểu Quốc hội đề cập trong phiên thảo luận. Tôi không tranh luận về nghị quyết 88, nghị quyết 122, nghị quyết 51. Đại biểu Trần Văn Sáu, đoàn Đồng Tháp nêu rõ, đến giờ này chưa có nghị quyết nào phủ quyết nghị quyết 88, trong đó nghị quyết 88 yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo biên soạn một bộ sách giáo khoa. Và cho tới giờ này thì các cái nghị quyết đều không có nghị quyết nào phủ quyết cái nghị quyết 88 tại mục 3.

Trong khi đó, đại biểu Nguyễn Thị Kim Thúy, đoàn thành phố Đà Nẵng thì cho rằng Luật Giáo dục năm 2019 chỉ quy định thực hiện xã hội hóa việc biên soạn sách giáo khoa mà không hề quy định nhiệm vụ tổ chức biên soạn một bộ sách giáo khoa của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tôi cho rằng thay vì Bộ tổ chức biên soạn một bộ sách giáo khoa thì tập trung chỉ đạo biên soạn sách giáo khoa cho trẻ em khiếm thính, khiếm thị, sách giáo khoa dạy tiếng dân tộc thiểu số là việc cấp thiết hơn.
Thực tế còn có một số ý kiến cho rằng phải có một bộ sách giáo khoa chuẩn, hiểu như vậy là không đúng với Nghị quyết 88. Theo nghị quyết này, dù Bộ Giáo dục Đào tạo có đứng ra tổ chức biên soạn một bộ sách giáo khoa hay không thì bộ sách ấy cũng phải được thẩm định, phê duyệt công bằng với các cái sách giáo khoa do tổ chức cá nhân khác biên soạn.
Phát biểu giải trình liên quan đến vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn cho rằng từ nay đến năm 2024, việc quan trọng nhất cần ưu tiên là thẩm định chất lượng.
Các sách giáo khoa lớp 5, lớp 9, lớp 12 cho thật tốt, đảm bảo đủ sách giáo khoa trước thềm năm học mới. Về vấn đề được giao, Bộ sẽ có nghiên cứu, đề xuất, cố gắng trong 1-2 năm tới khi chu trình đổi mới sách được hoàn tất sẽ có đánh giá sâu và đề đạt phương án với Quốc hội.
Từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, giá xăng E5 RON 92 tăng 249 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành, lên mức 22.614 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 tăng 416 đồng một lít lên mức 23.929 đồng một lít. Trong khi đó thì các loại dầu đồng loạt giảm giá.
Cụ thể, giá dầu diesel giảm 549 đồng một lít, không cao hơn mức 21.940 đồng một lít. Dầu hỏa giảm 448 đồng một lít, không cao hơn 22.305 đồng một lít và dầu ma rút giảm 373 đồng một kg, không cao hơn 16.240 đồng một kg.
Tại kỳ điều hành này, Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Không trích lập chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với tất cả các mặt hàng. Như vậy, tính từ đầu năm đến nay, giá xăng đã trải qua 31 lần điều chỉnh, trong đó có 18 lần tăng, 9 lần giảm và 4 lần giữ nguyên.
Nhằm tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 25/2023 về việc giảm tiền thuê đất của năm 2023 có hiệu lực thi hành từ ngày 20.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ quyết định giảm 30% tiền thuê đất phải nộp phát sinh thu của năm 2023 đối với tổ chức đơn vị doanh nghiệp, hộ gia đình cá nhân đang được nhà nước cho thuê đất trực tiếp theo quyết định hoặc hợp đồng hoặc giấy chứng nhận quyền sử dụng đất dưới hình thức thuê đất trả tiền hàng năm.
Quy định này áp dụng cho cả trường hợp người thuê đất không thuộc đối tượng được miễn, giảm tiền thuê đất, hết thời hạn được miễn, giảm tiền thuê đất và trường hợp người thuê đất đang được giảm tiền thuê đất.
Theo quy định của pháp luật về đất đai và pháp luật khác có liên quan. Mức giảm tiền thuê đất nêu trên được tính trên số tiền thuê đất phải nộp phát sinh thu của năm 2023 theo quy định của pháp luật.
Trường hợp người thuê đất đang được giảm tiền thuê đất theo quy định hoặc và khấu trừ tiền bồi thường, giải phóng mặt bằng thì mức giảm 30% tiền thuê đất được tính trên số tiền thuê đất phải nộp nếu có sau khi đã được giảm hoặc và trừ.
Theo quy định của pháp luật, việc giảm tiền thuê đất không thực hiện trên số tiền thuê đất.
Còn nợ của các năm trước năm 2023 và tiền chậm nộp nếu có.
Thưa quý vị, hàng nghìn chỉ tiêu tuyển dụng, tuyển sinh, xuất khẩu lao động với mức lương phổ biến từ 7 đến 10 triệu đồng đang được các doanh nghiệp đưa ra, tạo cơ hội cho những lao động đang có nhu cầu tìm kiếm việc làm trên địa bàn Hà Nội.
Đây cũng là tín hiệu khả quan cho thị trường lao động dịp cuối năm.
Đại diện của người dùng được tạo ra hoàn toàn mới theo nhiều phong cách hoặc là trở thành các nhân vật.
Theo mẫu có sẵn. Tuy nhiên thì việc tạo ra ảnh như vậy sẽ gây ra những nguy cơ mất an toàn thông tin.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu kỹ hơn trong phóng sự sau.
Thưa quý vị, là trên tay tôi đang là một bức chân dung được tạo ra nhờ công nghệ AI và đó là một xu hướng.
Đã thịnh hành trong thời gian gần đây. Tuy nhiên thì đang quay trở lại và được ưa chuộng hơn khi mà.
Zalo ra mắt tính năng Zalo AI Avatar. Chỉ cần mất một vài giây thôi, cung cấp thông tin cá nhân như là.
Giới tính và độ tuổi, chúng ta đã có thể tạo ra được một bức ảnh chân dung của mình hoạt hình dựa trên.
Ứng dụng Zalo. Và hành động này thì tiềm ẩn rất là nhiều nguy cơ về lộ lọt thông tin cá nhân hay có thể bị.
Sử dụng hình ảnh vào mục đích xấu giống như hiện tượng deepfake trong thời gian gần đây. Ngay bây giờ thì tôi.
Sẽ chứng minh cho quý vị là cái việc tạo ra một hình ảnh AI dễ dàng như thế nào ngay trên chiếc điện thoại của mình.
Những bức ảnh sinh động sáng tạo do Zalo AI tạo ra được người dùng mạng xã hội đánh giá là giữ được các đường nét tự nhiên.
Trên khuôn mặt. Liên quan đến việc sử dụng trí tuệ nhân tạo thời gian gần đây, nhiều chuyên gia về công nghệ luôn.
Khuyến cáo người dùng về nguy cơ dữ liệu cá nhân bị lộ lọt khi sử dụng các tính năng chỉnh sửa ảnh bằng AI được cung cấp trên mạng xã hội. Cái ảnh này thì sẽ bao gồm.

Ra các nguy cơ, ví dụ như là kẻ xấu có thể sử dụng các ảnh này để xác minh và tạo tài khoản các ứng dụng như tài khoản ngân hàng này, thẻ tín dụng này, từ đấy và đăng ký các tài khoản giả mạo và sử dụng các tài khoản giả mạo này thực hiện các hành động trái phép.
Giữa tháng 8 năm 2023, trên các mạng xã hội đã tràn ngập ảnh chân dung và phong cảnh theo phong cách anime được tạo ra bởi ứng dụng Lopsy.
Ứng dụng này yêu cầu quyền truy cập vào kho ảnh của người dùng, camera điện thoại và một số quyền khác như thông tin email, truy cập internet.
Khi ấy, các chuyên gia bảo mật đã cảnh báo hình ảnh sẽ có nguy cơ gây lộ lọt dữ liệu.
Nếu có ảnh rơi vào tay kẻ xấu, chúng có thể cho AI học dùng deepfake để tạo ra ảnh và video giả mạo cho các mục đích khác nhau, thậm chí lừa đảo.
Với việc một ứng dụng chỉnh sửa ảnh hay lại đang trở thành xu hướng thì việc sử dụng là khó tránh khỏi.
Song người dùng cần nâng cao ý thức bảo vệ dữ liệu cá nhân của mình, chỉ cung cấp thông tin thực sự cần thiết, kiểm tra kỹ các điều khoản sử dụng.
Cũng như nắm rõ thông tin mình cung cấp sẽ được sử dụng vào mục đích gì để đảm bảo an toàn.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè, Thành phố Hồ Chí Minh.
Hỗ trợ cung cấp thông tin liên quan khu đất 10.000 m2 mà công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi thuê làm bãi xe trên địa bàn huyện này.
Theo văn bản, thời gian qua, có việc kiểm tra chấp hành các quy định về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi, trong đó có kiểm tra nơi đổ xe.
Kết quả kiểm tra, hồ sơ đề nghị cấp giấy phép kinh doanh vận tải và quyết định thành lập bãi đổ xe trực thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Tại bãi đất có địa chỉ 17 Phạm Hùng, xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè. Bãi đổ xe này có diện tích 10.000 m2.
Ngoài ra, hồ sơ đề nghị cấp giấy phép kinh doanh vận tải của công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường du lịch Thành Lê cũng có nơi đổ xe với diện tích và vị trí tại bãi đất tương tự.
Như vậy, để có cơ sở xem xét, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Nhà Bè hỗ trợ cung cấp thông tin về pháp lý và tình trạng sử dụng của khu đất 17 Phạm Hùng.
Như loại đất và diện tích khu đất, quy hoạch sử dụng của khu đất, đơn vị hoặc cá nhân được giao đất hoặc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Có ý kiến đối với việc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi và công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường du lịch Thành Lê thuê làm nơi đổ xe có phù hợp với mục đích sử dụng đất hay không?
Vòng chung kết cuộc thi dự án khởi nghiệp xanh lần thứ 9 năm 2023 chính thức khép lại với nhiều cảm xúc.
Các dự án giành giải thưởng hoàn toàn xứng đáng.
Bởi sự vượt trội cả nội dung lẫn hình thức, hướng đến sự phát triển bền vững, xây dựng các tiêu chuẩn gắn liền trách nhiệm với cộng đồng.
Tham gia tranh tài vòng chung kết, có 37 dự án đến từ 25 tỉnh thành ở khắp các vùng miền cả nước.
Sau 2 ngày thi đấu căng thẳng, nhóm tác giả Đỗ Đăng Khoa, Đỗ Mạnh Quân và Lena đến từ Đồng Tháp với dự án Kết nối con người với tự nhiên đã xuất sắc giành giải nhất chung cuộc, trị giá giải thưởng 150 triệu đồng.
dự án này ra đời từ năm hai nghìn mười
2017, với mong muốn tạo ra những sản phẩm mới từ những nguyên liệu thiên nhiên và thân thiện với môi trường, có thể ứng dụng vào đời sống, đem lại giá trị kinh tế cho những phế phẩm và phụ phẩm nông nghiệp, cụ thể là nguyên vật liệu xơ mướp.
Cuộc thi dự án khởi nghiệp xanh lần 9 còn trao 2 giải nhì trị giá 80 triệu đồng một giải cho dự án phát triển lạp xưởng cá lóc Dương Thị Hồng Chuyên đến từ tỉnh Đồng Tháp và dự án sản xuất muối Tây Ninh kết hợp đặc sản vùng miền đến từ tỉnh Tây Ninh.
Cùng với đó là 3 giải ba trị giá 50 triệu đồng một giải thuộc về các dự án Công ty Cổ phần Thực phẩm Xanh Thành Đồng, tỉnh Đắk Lắk, dự án sản xuất Atiso bền vững, tỉnh Lâm Đồng và dự án K-Products cung cấp sản phẩm đóng gói tiệt trùng công nghệ Nhật Bản đến từ tỉnh Vũng Tàu.
Ngoài ra, cuộc thi còn trao 3 giải khuyến khích trị giá 30 triệu đồng một giải, gồm dự án bảo tồn và phát triển tài nguyên bản địa vùng Bắc Nậm, dự án chế biến heo dẻo mắt mực.
Dự án Vicosap, hành trình thay áo mới cho dừa sáp Trà Vinh.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức họp báo công bố tuần lễ du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 3 năm 2023 và thiết kế mô hình check-in du lịch và biểu tượng vui của du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là một trong những hoạt động ý nghĩa trong chuỗi hoạt động cuối năm của ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, hứa hẹn nhiều điểm mới hấp dẫn.
Tuần lễ du lịch diễn ra trong 7 ngày, từ ngày 4 đến ngày 10 tháng 12.
Sự kiện mở đầu cho mùa lễ hội cuối năm 2023 gồm các hoạt động phức hợp, các sự kiện du lịch, thể thao âm nhạc đặc sắc cùng với chương trình khuyến mãi mua sắm và kích cầu các sản phẩm và dịch vụ du lịch diễn ra tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Trong đó, có thể kể đến phát động tuần lễ du lịch tp hcm lần thứ ba vào sáng ngày 4 tháng 12.
Giải Marathon quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh Techcombank mùa thứ 6 diễn ra ngày 10 tháng 12.
Chương trình công bố các sản phẩm du lịch mới của các quận huyện và tour kích cầu du lịch thành phố. Ngoài ra, trong.
Khuôn khổ tuần lễ du lịch thành phố Hồ Chí Minh còn có hoạt động trải nghiệm khám phá thành phố qua nghệ thuật Doodle, một biểu đồ sáng tạo do Thượng lấy cảm hứng từ văn hóa và du lịch.
Điểm nổi bật của hoạt động này là khu tô màu bức tranh doodle lớn nhất Việt Nam, được tạo nên bởi 22 mảnh ghép là 22 bức tranh cho những hình ảnh và giá trị du lịch thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Bên cạnh các hoạt động trên, Sở Du lịch còn tổ chức cuộc thi thiết kế mô hình check-in du lịch và biểu tượng vua du lịch thành phố giai đoạn 1 2023 với chủ đề Thành phố tôi yêu, My Beloved City.
Cuộc thi tìm kiếm lựa chọn những ý tưởng thiết kế mô hình check-in và biểu tượng du lịch độc đáo, mang thông điệp về văn hóa, lịch sử và con người địa phương.
Nhằm tạo ra các sản phẩm du lịch mới và dấu ấn riêng, góp phần làm tăng sức hấp dẫn cho thương hiệu du lịch.
Cuộc thi nhận hồ sơ từ ngày 2 tháng 11 đến hết ngày 26 tháng 11 với hai hạng mục thiết kế biểu tượng vui, thiết kế mô hình check-in.
Chúng tôi có những cái hoạt động. Tổng giá trị giải thưởng lên tới 630 triệu đồng.
Sau 3 tuần ra rạp, bộ phim Đất rừng phương Nam đạt doanh thu khoảng 123 tỷ đồng.
Con số không tệ so với mùa thấp điểm của rạp nhưng đang có dấu hiệu giảm nhiệt rõ rệt.
Tuần qua, bộ phim Đất rừng phương Nam đứng đầu phòng vé trong tuần thứ ba liên tiếp.
Box Office Việt Nam thống kê, phim thu 12,5 tỷ đồng trong dịp cuối tuần, nâng tổng doanh thu lên 123 tỷ đồng.
Phim đứng đầu rạp sau phần lớn thời gian của tháng 10. Đây là giai đoạn thấp điểm của phòng vé.
Tuy nhiên sau 3 tuần, doanh thu của phim Đất rừng phương Nam sụt giảm nhanh chóng và được dự đoán sẽ khó đạt mốc 150 tỷ đồng.
Do ra rạp cùng mùa thấp điểm, tác phẩm của đạo diễn Nguyễn Quang Dũng cũng từng được dự báo có thể cạnh tranh mức doanh thu của bộ phim trước đó.
Cũng do anh thực hiện là bộ phim Tiệc Trăng Máu ra rạp năm 2020.
Đây là điều đáng tiếc bởi nếu xét về tay nghề làm phim thì Đất rừng phương Nam là bước tiến của đạo diễn Nguyễn Quang Dũng và các nhà sản xuất SK.
Đội ngũ từng thành công với phim Tiệc Trăng Máu.
Những năm trở lại đây, dưới sự ảnh hưởng tiêu cực từ biến đổi khí hậu, mất cân bằng hệ sinh thái, khái niệm bền vững dần được nhắc đến và dần trở thành xu hướng.
Ngoài thời trang.
Thì lĩnh vực kiến trúc nội thất cũng dần lựa chọn một hướng đi cụ thể, đó là tính bền vững.
Mang khái niệm bền vững vào nội thất, tức là thiết lập một nguyên tắc về việc cung ứng sản xuất và sử dụng sản phẩm.
Theo cách đảm bảo tính bền vững cho môi trường xã hội.
Mục tiêu của việc này trong ngành nội thất nhằm lan tỏa thông điệp.
Cũng như góp phần không nhỏ trong việc bảo vệ môi trường sống của con người.
Các sản phẩm nội thất tái chế từ vật liệu tái chế như vỏ chai nhựa, hộp xốp ni lông.
Ngày càng có nhiều ý tưởng độc đáo về cách tái chế các vật liệu nhựa.
Thành các sản phẩm trang trí nhà cửa và nội thất hữu ích.

Thành một cái gì đó mà nó có giá trị hơn thế nữa. Thì từ đó mà mình cũng muốn là để cho mọi người hiểu được là mình có thể tái chế, mình sử dụng nó nếu như mình muốn. Mình muốn thì mình phải làm được.
Báo cáo của Tổ chức Bảo vệ Đại dương và Trung tâm McKinsey về doanh nghiệp và môi trường nêu rõ.
Năm quốc gia tại châu Á, bao gồm Trung Quốc, Thái Lan, Việt Nam, Indonesia và Philippines.
Đang bùng nổ nhu cầu về sản phẩm tiêu dùng nhưng thiếu cơ sở hạ tầng để xử lý rác thải.
Nhất là trong việc đối phó với sự gia tăng của các loại túi nhựa.
Và trở thành những quốc gia đi đầu gây rò rỉ nhựa ra đại dương.
Nhận thức được mức độ nghiêm trọng của vấn đề, nhiều người trẻ hiện nay đã bắt tay vào việc.
Tạo ra sự thay đổi tích cực đối với các vấn đề môi trường tại quốc gia và trong khu vực.
Mục tiêu chính là nâng cao nhận thức của các cá nhân về tầm quan trọng của việc tái chế.
Và hướng tới một lối sống bền vững.
Đối với em thì đó là một cái xu hướng tất yếu của toàn cầu.
Tại vì đơn giản là ở những cái thế kỷ trước thì mọi người đã sử dụng rất là nhiều các loại chất liệu không bền vững.
Thì đến thời buổi bây giờ thì mình là giới trẻ thì mình đang chịu những cái hậu quả từ cái giai đoạn trước đó.
Và một cái xu hướng tất yếu là mình phải sử dụng những cái sản phẩm bền vững.
Thì đối với em thì một người trong giới trẻ thì tụi em chuộng sử dụng những cái sản phẩm quần áo tái chế.
Và cái cuộc thi này và cái chương trình triển lãm này nó một phần mang đến cơ hội cho em được.
Tiếp cận với các chất liệu tái chế khác, ví dụ như là nhựa tái chế.
Không dừng lại ở việc tạo dựng một thói quen sống xanh, xây dựng môi trường sống lành mạnh.
Bằng việc khai thác triệt để những giá trị sử dụng từ vật liệu tái chế.
Dự án Reborn Decor còn lan tỏa lối sống chia sẻ tích cực tới cộng đồng.
Toàn bộ số tiền thu được từ việc bán đấu giá toàn bộ 20 sản phẩm trưng bày.
Sẽ dành để xây dựng khu vui chơi xanh tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Mang đến cho hơn 600 bệnh nhi tại đây một không gian trong lành, giúp ích cho việc điều trị.
Hiện tại bệnh viện Nhi có khoảng 740 em là bệnh viện trong nội trú thì đang điều trị.
Thì rất muốn có một khu vui chơi để các em từ đó có thể đến đọc sách.
Rồi vẽ tranh hoặc là tô màu để tạo một cái niềm tin cho các em.
Rồi chia sẻ bớt những cái nỗi đau bệnh tật.
Để cho các em sẽ hồi phục.
Bệnh một cách nhanh chóng hơn.
Sự hợp tác của dự án Reborn Decor là một trong những hành động tiếp nối chiến lược phát triển dài hạn.
Nhằm đạt mức phát thải ròng về không vào năm hai nghìn ba mươi.
Mặc dù khái niệm nội thất bền vững tại Việt Nam chưa thật sự phổ biến.
Nhưng những khái niệm như sống xanh, sử dụng vật liệu tái chế, thân thiện môi trường.
Được khá nhiều khách hàng quan tâm hưởng ứng.
Có thể thấy, nhận thức về tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường đã dần được nâng cao.
Do đó, để thông điệp nội thất bền vững thật sự được lan tỏa.
Thì chính khách hàng là người gián tiếp tạo ra xu hướng, cùng sức ép lên doanh nghiệp.
Phải áp dụng tiêu chuẩn và đảm bảo sự bền vững cho môi trường.
Thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận đang là một trong những điểm đến hấp dẫn.
Với du khách trong và ngoài nước.
Bên cạnh tập trung nâng cao chất lượng dịch vụ điểm đến.
Thì yếu tố đảm bảo an ninh, an toàn cho du khách đang được địa phương và ngành chức năng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Ngày hôm nay, anh Andrei Vyacheslavovic, sinh năm 1985, quốc tịch Ukraine.
Gặp lại cán bộ chiến sĩ công an phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Sau khi được lực lượng công an hỗ trợ lấy lại tài sản cho người thân của anh.
Không may bị mất khi đến Bình Thuận du lịch.
Lá thư cảm ơn của anh cũng được chuyển đến Công an tỉnh Bình Thuận.
Công an thành phố Phan Thiết và công an phường Hàm Tiến.
Tôi rất muốn nói lời cảm ơn từ đáy lòng tới công an phường Hàm Tiến nói riêng.
Và lực lượng công an Việt Nam nói chung.
Trong quá trình tôi trình báo, mặc dù là buổi đêm các đồng chí phải nghỉ ngơi.
Có đồng chí phải về với gia đình vợ con.
Nhưng các đồng chí đêm hôm vẫn đi làm để thực hiện đúng quy trình.
Các đồng chí rất cố gắng, qua đó tạo dựng được rất nhiều sự tin tưởng.
Trong lòng những người khách du lịch nước ngoài như chúng tôi khi đến Việt Nam.
Ngay từ đầu năm 2000.
Tỉnh Bình Thuận đã đẩy mạnh công tác quản lý nhà nước về an ninh an toàn cho du khách.
Thông qua việc xây dựng, bổ sung chính sách quản lý phù hợp, chặt chẽ, linh hoạt.
Đảm bảo phát huy hiệu quả các nguồn lực tài nguyên du lịch của địa phương.
Tận dụng cơ hội thuận lợi trong nước và quốc tế.
Tạo bước phát triển đột phá cho ngành du lịch.
Gắn liền với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ngay từ đầu năm, Công an phường đã xây dựng nhiều kế hoạch để đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó là đối với an ninh trật tự đối với là khách du lịch, tăng cường là công tác là đăng ký và quản lý khách du lịch.
Đi từng cơ sở du lịch để phối hợp về cái công tác và tuyên truyền đảm bảo an ninh trật tự trong cơ sở.
Cũng như không để xảy ra tình trạng tệ nạn xã hội như mại dâm, ma túy và sẽ xảy ra mất trộm.
Theo Cục Thống kê.
Dự ước trong 9 tháng năm 2023, Bình Thuận đón gần 7 triệu lượt khách.
Trong đó khách du lịch quốc tế đạt 200.700 khách, tăng gần 4 lần so với năm 2022, đạt 91,2% kế hoạch năm 2023.
Doanh thu từ hoạt động du lịch là 17.675,9 tỷ đồng, tăng gần hai lần so với cùng kỳ năm trước, đạt 111% kế hoạch năm.
Kết quả trên là thành quả của việc Bình Thuận đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia năm 2023.
Với chủ đề Bình Thuận Hội tụ xanh.
Bên cạnh đó, kết cấu hạ tầng giao thông của tỉnh đang được hoàn thiện.
Chú trọng nâng cao chất lượng dịch vụ, tận dụng cơ hội từ tuyến cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Vĩnh Hảo Phan Thiết được khánh thành, đi vào hoạt động.
Các dự án du lịch tiếp tục được đầu tư nâng cấp mới.
Kinh doanh ngành mến khách, kinh doanh nụ cười đó.
Thì cái điều đầu tiên, cái điều mà đảm bảo đầu tiên cho cái điểm đến.
Nói chung và cái đơn vị doanh nghiệp nói riêng là cái sự an toàn.
Tức là ngoài về chất lượng.
Chuyên môn vân vân và vân vân thì cái sự an toàn là khách luôn đưa lên hàng đầu.
Nếu có gì mà của Siót của chúng tôi mà cần sự hỗ trợ của bên ngành.
Thì liên lạc với mấy đồng chí là mấy đồng chí có mặt thôi.
Để làm sao xử lý tất cả mọi chuyện cho nó hài hòa nhất.
Cùng với giải pháp hoàn thiện cơ chế chính sách tạo khuôn khổ pháp lý.
Cho công tác đảm bảo an toàn an ninh trong hoạt động du lịch.
Tỉnh Bình Thuận còn nâng cao năng lực tổ chức quản lý du lịch.
Gắn trách nhiệm người đứng đầu các địa phương.
Đơn vị liên quan với tình hình an ninh an toàn trong hoạt động du lịch.
Như trật tự đô thị, ô nhiễm môi trường, an toàn giao thông, tội phạm về trật tự xã hội.
Xảy ra một cái vấn đề gì đó thì chúng tôi cảm thấy là một người dân nơi đây.
Và có trách nhiệm về vấn đề an ninh trật tự.
Thứ nhất là trình báo về một cái ví dụ đối tượng gì đó nghi vấn.
Hoặc là giúp đỡ những ai đó mà nhất là những khách du lịch mà người ta không biết tiếng Việt.
Thì mình có thể hỗ trợ người ta để làm sao được.
cái thuê của người ta
Nhận được những cái hỗ trợ kịp thời.
Không chỉ đôn đốc các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch chấp hành quy định của pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy, lực lượng công an còn phối hợp với các cơ sở.
Thực hiện hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc.
Kịp thời nắm bắt những khó khăn vướng mắt của cơ sở du lịch liên quan đến an ninh trực tự.
Để phối hợp giải quyết kịp thời, đảm bảo môi trường tự nhiên xã hội.
Và du lịch phát triển theo hướng xanh và bền vững.